Tiếp tục với thông tin mới nhất về cơn bão số 4 có tên quốc tế là Podun.
Vào lúc 13 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17 độ Vĩ Bắc, 116,0 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão là mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày mai, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 111,3 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam khoảng 180 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Cảnh báo mưa lớn do bão, do ảnh hưởng của bão số 4, từ đêm mai đến ngày hai tháng 9.
Ở Bắc Bộ, Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến cả đợt ở các khu vực Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình là từ 250 đến 400 mm.
Tại Quảng Trị, Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Phú Thọ từ 200 đến 300 mm.
Khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Thừa Thiên Huế từ 100 đến 200 mm.
Khu vực Trung Du, vùng núi Bắc Bộ và Đà Nẵng từ 50.
Đến 120 mm. Cảnh báo lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt.
Trên các sông suối trên lưu vực sông Hồng, Thái Bình, sông Hoàng Long, các sông từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 3 đến 7 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Để chủ động ứng phó với bão số 4, sáng nay Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức họp lên phương án chuẩn bị.
Tham dự cuộc họp có các bộ ban ngành có liên quan.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai chỉ đạo tập trung vào các nhiệm vụ trọng tâm sau đây.
Đối với trên biển, thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão để thoát ra và không đi vào vùng nguy hiểm.
Tổ chức kiểm đếm tàu thuyền, phương tiện hoạt động trên biển để hướng dẫn di chuyển, tránh trú an toàn, kể cả đối với các tàu vận tải và du lịch.
Đối với khu vực ven biển, đồng bằng và đô thị, theo dõi chặt chẽ diễn biến bão, mưa lũ, thông tin kịp thời đến chính quyền, người dân để chủ động phòng tránh, nhất là khu vực ngập lụt đô thị, vùng trũng thấp ven biển, sông, suối.
Đối với khu vực miền núi Trung Du, rà soát các khu dân cư ở ven sông suối, hạ lưu các hồ đập, vùng trũng thấp, vùng ven sông suối, ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét, nhà ở không an toàn để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại